Từ ngày 1 tháng 1 năm 2020 sẽ có 5 luật mới chính thức có hiệu lực.
Những điểm mới nổi bật của năm luật này sẽ được chúng tôi tổng hợp ngay sau đây.
Từ ngày 1 tháng 1 năm 2020, luật phòng chống tác hại của rượu bia chính thức có hiệu lực.
Luật nghiêm cấm lái xe sau khi uống rượu bia, đồng thời yêu cầu quán nhậu phải hỗ trợ khách bắt taxi sau khi rời quán.
Các nhà hàng, cửa hàng tạp hóa, siêu thị, trung tâm thương mại phải niêm yết thông báo không bán rượu bia cho người dưới 18 tuổi.
Nếu nghi ngờ về độ tuổi, phải yêu cầu xuất trình chứng minh nhân dân hoặc thẻ căn cước.
Luật thi hành án dân sự bổ sung quy định, người đồng tính, người chuyển đổi giới tính, người chưa xác định rõ giới tính được giam giữ riêng.
Phạm nhân lao động không quá 8 giờ mỗi ngày và không quá 5 ngày mỗi tuần, được nghỉ chủ nhật và ngày lễ Tết.
Luật đầu tư công quy định giải ngân vốn kế hoạch đầu tư công trung hạn.
Giai đoạn trước đến hết ngày 31 tháng 1, năm đầu tiên của kế hoạch đầu tư công trung hạn giai đoạn sau, trước đây là hết ngày 31 tháng 12.
Đặc biệt, vốn kế hoạch đầu tư công chỉ được bố trí để thanh toán nợ đọng xây dựng cơ bản phát sinh trước năm 2016.
Luật chăn nuôi quy định phải đối xử nhân đạo với vật nuôi, không đánh đập hành hạ vật nuôi.
Cơ sở giết mổ phải có biện pháp gây ngất vật nuôi trước khi giết mổ, không để vật nuôi chứng kiến đồng loại bị giết mổ.
Ngoài ra, luật yêu cầu sớm di rời các cơ sở chăn nuôi ra khỏi thành phố, thị xã, thị trấn, khu dân cư không được phép chăn nuôi.
Theo luật trồng trọt, phân bón là hàng hóa kinh doanh có điều kiện và phải được cấp quyết định công nhận phân bón được lưu hành tại Việt Nam.
Trừ phân bón hữu cơ được sản xuất để sử dụng không vì mục đích thương mại.
Quyết định này có thời hạn 5 năm và được gia hạn.